Tin từ một số địa phương khu vực phía Bắc cho biết, mưa lớn kéo dài đã gây ngập úng.
Ách tắc giao thông cục bộ làm thiệt hại nhiều tài sản của người dân.
Theo đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, mưa lớn kéo dài đã gây thiệt hại ở các địa phương.
Như huyện Mường Khương và huyện Bát Sát gây ngập úng lúa mới cấy.
Cuốn trôi tài sản của người dân và gây ách tắc giao thông cục bộ một số tuyến đường.
Trong khi đó, trên địa bàn tỉnh Lai Châu, mưa lớn đã gây sạt lở đất ở nhiều tuyến đường giao thông.
Khiến một người dân rơi xuống sông mất tích tại huyện Phong Thổ.